Ra đời vào ngày 17 tháng 3 năm 1930, Đảng bộ thành phố Hà Nội là một trong những đảng bộ được thành lập sớm nhất.
Phối hợp cùng cả nước đưa các cuộc kháng chiến giành độc lập dân tộc đến thắng lợi cuối cùng.
Qua 90 năm xây dựng và phát triển, Đảng bộ thủ đô luôn thể hiện vai trò gương mẫu đi đầu.
Có nhiều quyết sách đúng đắn trong lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý.
Đưa Hà Nội trở thành trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa, trái tim của cả nước.
Trong các cuộc kháng chiến giành độc lập dân tộc, Đảng bộ Hà Nội có vị trí rất quan trọng.
Trong lãnh đạo thực hiện đường lối kháng chiến, kiến quốc của Trung ương.
Phương pháp đấu tranh thích hợp trên địa bàn một đô thị lớn có ảnh hưởng mạnh mẽ đến phong trào cả nước.
Diệt ngụy quân ngụy quyền, diệt phát xít, đó là kinh nghiệm cũ, kinh nghiệm mới của Hà Nội đó.
Là tuyên truyền vận động họ đầu hàng.
Chí nhân tay cường bạo. Vấn đề tư tưởng nhân văn là cái kinh nghiệm độc đáo nhất của Hà Nội.
Và đã góp phần quyết định thắng lợi có ý nghĩa quốc gia quốc tế sâu sắc.
Đất nước thống nhất, Đảng bộ và chính quyền thành phố đã lãnh đạo.
Đưa thủ đô phát triển mạnh mẽ về mọi mặt, thu ngân sách và tăng trưởng GDP của Hà Nội.
Luôn đạt mức cao.
Thương mại dịch vụ và giao dịch quốc tế phát triển, thu hút vốn đầu tư nước ngoài được đẩy mạnh.
Hà Nội còn là một trung tâm khoa học công nghệ với đội ngũ trí thức đông đảo.
Nhân lực chất lượng cao, là trung tâm văn hóa du lịch.
Năm 2008, Hà Nội mở rộng địa giới hành chính, tạo điều kiện và nguồn lực mới.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, đô thị hóa và hội nhập quốc tế.
Là người chịu trách nhiệm trưởng ban thời điểm đó, chúng tôi thấy rằng rất nhiều công việc phải làm.
Chúng tôi đã bám sát.
Những cái chỉ thị nghị quyết và có những vận dụng sáng tạo cho những thời điểm nhất định.
Với những đối tượng nhất định và tạo ra một cái nhận thức chung.
Những năm qua, Đảng bộ Hà Nội luôn là đảng bộ mạnh cả về trí tuệ, bản lĩnh chính trị.
Đoàn kết thống nhất, năng động, sáng tạo, luôn chú trọng xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Vững mạnh từ cấp thành phố đến cơ sở.
Chúng tôi cố gắng để xây dựng sao được cái tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh.
Đặc biệt là cán bộ.
Mà.
Cán bộ chúng tôi rất là quan tâm đó là người đứng đầu.
Để làm sao có đủ năng lực để thực thi được cái nhiệm vụ của cái nhiệm kỳ sắp tới.
Đảng bộ và nhân dân Hà Nội đang đứng trước vận hội mới để phát triển.
Đồng thời phải vượt qua nhiều thách thức.
Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố xác định tập trung xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng theo nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và 12.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ.
Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng thủ đô hiện đại, văn minh.